Một vụ cháy nổ dữ dội tại kho chứa sơn rộng hơn 1.500 m2 của công ty Tiên Yuê, phường Tân Hiệp, thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương đã xảy ra vào đêm qua.
Vụ cháy được phát hiện vào khoảng 18 giờ, sau đó lan nhanh trên diện rộng. Lực lượng cứu hỏa tỉnh Bình Dương đã huy động hàng chục xe chữa cháy, xe thang phun hóa chất, bọt chống cháy và phong tỏa hóa chất chứa trong kho. Tuy vậy, do kho có diện tích rất rộng nên công tác cứu hỏa đã gặp rất nhiều khó khăn.
Theo thông tin ban đầu, kho chứa sơn này chứa hàng trăm thùng phi sơn cỡ lớn dùng để sang chiết cho các thùng sơn nhỏ. Vụ cháy nổ đã khiến đất đá văng sang một doanh nghiệp khác làm một người bị thương.
Hiện hàng trăm chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Bình Dương vẫn đang nỗ lực để khống chế vụ hỏa hoạn này.